Sau khi nhận được tin báo về vụ việc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phối hợp với Công an thành phố Vĩnh Yên và các đơn vị nghiệp vụ triển khai lực lượng tổ chức đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, điều tra truy xét.
Đến ngày 9 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã xác định được một đối tượng tham gia vụ cướp giật tài sản là Nguyễn Hoài Nam, sinh năm 1999, ở phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, Hà Nội.
Tới ngày 10 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự đã vận động Nguyễn Hoài Nam ra đầu thú, đồng thời phối hợp với Công an huyện Kim Thành, Hải Dương bắt giữ đối tượng thứ hai liên quan đến vụ án là Nguyễn Văn Hùng, sinh năm 1992, trú tại xã Liên Hoa, huyện Kim Thành, Hải Dương.
Ngoài ra, lực lượng điều tra cũng xác định còn một đối tượng thứ ba liên quan đến vụ án là Dương Đức Luân, sinh năm 2000 ở xã Hà Hải, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định Luân bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã đối với Luân.
Bên cạnh đó, triển khai các biện pháp nghiệp vụ truy bắt đối tượng, lực lượng điều tra đồng thời tuyên truyền vận động cho người thân của Luân thuyết phục đối phương ra đầu thú.
Kết quả đến chiều ngày 14 tháng 3, Dương Đức Luân đã ra cơ quan công an đầu thú và giao nộp 311,5 triệu đồng là số tiền đối tượng được chia trong vụ cướp vẫn chưa tiêu xài hết.
Ngay trong ngày 14 tháng 3, Dương Đức Luân đã bị bắt tạm giam về tội cướp giật tài sản.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Mới đây, qua công tác tuần tra trên tuyến phố Huế, Nguyễn Công Trứ, Hà Nội, cảnh sát 141 phát hiện trong ba lô của nam thanh niên ngồi sau xe máy có hai dao phớ, 7 chai thủy tinh.
Bước đầu hai thanh niên này khai nhận mang hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Tối ngày 15 tháng 3, đại diện Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội cho biết, khoảng 20 giờ 40 phút cùng ngày, tổ công tác liên ngành I10/141 do Trung tá.
Lê Văn Tiến, Phó đội trưởng đội cảnh sát giao thông đường bộ số 11 làm tổ trưởng, tuần tra trên đường phố Huế Nguyễn Công Trứ, phát hiện hai nam thanh niên đi xe máy không có biển số, không đội mũ bảo hiểm.
Sau khi yêu cầu tài xế dừng xe, tổ công tác phát hiện trong ba lô của nam thanh niên ngồi sau có hai dao phớ, 7 vỏ chai thủy tinh.
Tổ công tác sau đó đã bàn giao người và vụ việc cho công an phường Phố Huế thụ lý.
Tại trụ sở công an, danh tính hai nam thanh niên được làm rõ là QTT, sinh năm.
2005, quê Thái Bình và NTL sinh năm 2009, quê Hà Nội.
Bước đầu, hai nam thanh niên thiếu niên khai nhận buổi tối cùng ngày cả hai mang hung khí đi để giải quyết mâu thuẫn với người khác.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội, trong ngày 14 tháng 3, các tổ 141 phát hiện 3 vụ việc, bắt giữ 3 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Tăng vật thu giữ là 26 gói chứa tinh thể, hai gói chứa 59 viên nén nghi ma túy, một bình kim loại nghi chứa N2O, một giấy phép lái xe.
Nghi không do cơ.
Cơ quan có thẩm quyền cấp, xử lý 32 trường hợp vi phạm giao thông, trong đó 8 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Ngày 15 tháng 3, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết một năm thực hiện chỉ thị của Thủ tướng về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong tình hình mới.
Tại hội nghị, Đại tá Huỳnh Ngọc Liêm, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận đã báo cáo nguyên nhân ban đầu.
Theo đó, Đại tá Huỳnh Ngọc Liêm cho biết khi vừa đưa phương tiện vi phạm về nhà tạm giữ, một cán bộ thực hiện việc hút xăng ra để đưa vào bảo quản theo quy trình.
Một lúc sau, một chiến sĩ công an nghĩa vụ tại công an huyện Tánh Linh khi đi ăn cơm về đã ném một điếu thuốc vừa hút xong, gió bay ngược tàn thuốc vào vị trí đang hút xăng dẫn đến cháy.
Qua đánh giá sơ bộ, chỉ tính riêng xe mô tô vụ cháy gây thiệt hại khoảng 2 tỷ đồng, chưa kể các công trình phụ cận cũng bị hư hại.
Đường dây điện truyền tải thông tin phía trên cũng bị cháy. Sau khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo công an tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo công an huyện Tánh Linh thực hiện việc bồi thường dân sự cho người có phương tiện vi phạm bị cháy theo quy định pháp luật.
Đến nay, cơ quan điều tra đang xem xét các yếu tố để xử lý theo thủ tục tố tụng.
Thông tin thêm tại hội nghị, ông Nguyễn Hữu Phước, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Tánh Linh cho biết, vụ cháy xảy ra lúc 18 giờ ngày 9 tháng 3, làm 232 xe mô tô, một TV và một số quạt trần tại khu vực nhà để xe tang vật trong trụ sở công an huyện bị thiêu rụi hư hỏng.
Với sự hỗ trợ của các lực lượng và nhân dân địa phương, đám cháy được dập tắt sau 45 phút.
Liên quan vụ cháy này, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã yêu cầu công an tỉnh xử lý nghiêm trách nhiệm các tập thể cá nhân liên quan, đồng thời mở đợt tổng rà soát việc đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại trụ sở công an cấp huyện, nhất là các cơ sở tạm giữ tang vật phương tiện để có biện pháp chấn chỉnh, đảm bảo an toàn, không để xảy ra vụ việc tương tự.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số các thông tin đáng chú ý mà chúng tôi vừa cập nhật được. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Một phụ nữ tử vong tại chỗ sau cú va chạm với ô tô. Vào khoảng 18 giờ 30 phút ngày 15 tháng 3, tại khu vực đường Lê Duẩn, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, xảy ra vụ tai nạn giữa xe máy và xe hơi, khiến một người tử vong tại chỗ.
Theo đó, xe hơi mang biển kiểm soát 59E13583 đang di chuyển hướng từ ngã tư Đinh Tiên Hoàng và Lê Duẩn hướng về Thảo Cầm Viên.
Khi xe di chuyển đến số 1 Lê Duẩn, phường Bến Nghé, quận 1 thì xảy ra va chạm với một xe máy chạy cùng chiều phía trước.
Hậu quả một người phụ nữ đi xe máy ngã xuống đường tử vong tại chỗ. Tại hiện trường, xe máy bị kẹt dưới đầu xe hơi.
Nhận tin báo, đội cảnh sát giao thông tuần tra dẫn đoàn cùng công an quận 1 đến phong tỏa hiện trường, đồng thời điều tiết giao thông để tránh ùn tắc giao thông qua khu vực.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Ngày 15 tháng 3, Công an quận 7 đang phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra vụ phát hiện người đàn ông quốc tịch Hàn Quốc tử vong bất thường tại chung cư.
Trước đó vào sáng ngày 14 tháng 3, một người phụ nữ đến công an phường Tân Phú, quận 7 trình báo việc ba chồng là người đàn ông quốc tịch Hàn Quốc tử vong.
Nghi bị sát hại trong một căn hộ tại chung cư Scenic Valley 1 trên đường Tôn Dật Tiên.
Cơ quan công an nhanh chóng có mặt phong tỏa khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai những người liên quan, điều tra nguyên nhân vụ việc.
Được biết, chung cư Senic là nơi tập trung nhiều người nước ngoài sinh sống. Chung cư gồm 9 tòa nhà cao 24 tầng với hơn 1.000 căn hộ.
Ngày 15 tháng 3, Ủy ban Nhân dân huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam cho biết nhà máy xi măng Xuân Thành nổ mìn đã lăn xuống sập một ngôi nhà của người dân.
Theo đó, khoảng 11 giờ cùng ngày, tại khu vực tổ 4, tổ dân phố Thạnh Mỹ 2, thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Nam Giang, xảy ra một vụ nổ mìn.
Ngay sau đó một tảng đá lớn nặng gần 4 tấn rơi xuống làm sập mái nhà của anh Nguyễn Minh Sơn. May mắn lúc này gia đình không có ai ở nhà.
Anh Sơn cho hay trước đó tiếng nổ mìn nhỏ chưa ảnh hưởng đến gia đình, sau 15 phút tiếng nổ lớn hơn.
Tảng đá văng ra 600 mét từ trên đồi rơi trúng nhà.
Cũng theo anh Sơn, thời gian vừa qua, cứ khoảng 11 giờ nhà máy xi măng Xuân Thành lại nổ mìn, gây hoang mang cho người dân.
Được biết, khu vực này thường xuyên có đá lăn mỗi khi nổ mìn.
Người dân và chính quyền địa phương nhiều lần kiến nghị và được xây bờ kè phía sau nhằm ngăn ngừa đá lăn xuống nhà dân.
Nhưng lần này, tảng đá lớn đã rơi qua bờ kè, 60 hộ dân xung quanh khu vực này vẫn lo sợ mỗi khi nghe tiếng nổ.
Lực lượng chức năng huyện Nam Giang đã có mặt tại hiện trường xác minh làm rõ vụ việc.
Ngày 15 tháng 3, tức ngày 6 tháng 2 năm Giáp Thìn, nhân dân khu Viêm Xá, phường Hòa Long, Bắc Ninh đã tổ chức lễ hội làng Diềm Xuân Giáp Thìn 2024.
Nhằm tưởng nhớ, tôn vinh đức vua bà thủy tổ quan họ.
Được biết, làng Diềm là ngôi làng cổ nằm dưới chân núi Kim Lĩnh, bên bờ sông Cầu.
Đây là một trong 49 làng quan họ gốc của vùng Kinh Bắc Bắc Ninh, nơi duy nhất có đền thờ vua.
Bà thủy tổ quan họ.
Vào ngày 6 tháng 2 âm lịch hàng năm, nhân dân địa phương lại mở hội để tri ân người có công khai sinh.
Sáng tạo và truyền dạy những làn điệu quan họ mượt mà, trữ tình được UNESCO công nhận ghi danh là.
Di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Năm 2016, lễ hội làng Diềm được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Theo truyền thống, lễ hội làng Diềm diễn ra với phần lễ và phần hội.
Phần lễ được mở đầu bằng màn chạy cờ, tiếp đến là biểu diễn trống hội.
Tái hiện sự tích vua bà phát lệnh mở hội xuân với phần tung cầu cướp cầu.
Tại lễ hội còn có lễ rước ngài thờ bài vị vua bà quanh làng với sự tham gia của hàng trăm người.
Đám rước dừng lại ở đền cùng giếng ngọc, các cụ cao niên trong làng xuống giếng ngọc lấy nước.
Rồi rước về đền làm lễ tắm vua bà.
Các nghi lễ được tiến hành trang nghiêm, thể hiện lòng thành kính.
Cầu mong vua bà che chở cho dân làng làm ăn thuận lợi, mùa màng tươi tốt, nhân an.
Lễ hội làng Diềm năm nay diễn ra từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 3.
Tức từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7 tháng 2 âm lịch với các nghi thức truyền thống.
Tế lễ dâng hương, đọc chúc văn ca ngợi công đức vua bà.
Tái hiện màn chạy cờ, tái hiện sự tích vua bà phát lệnh mở hội xuân.
Sức hút đặc biệt của lễ hội làng Diềm là các hoạt động diễn xướng quan họ như.
Hát quan họ cổ tại đền Vua Bà, trình diễn các tiết mục đặc sắc của Hội thi dân ca quan họ Bắc Ninh mở rộng.
Giao lưu quan họ trên sân khấu trung tâm lễ hội, hát quan họ tại đền cung Giếng Ngọc.
Hát quan họ trên thuyền, hát tại các lán trại, hát trong gia đình nghệ nhân.
Ngoài ra còn có các trò chơi dân gian, đu tiên, bịt mắt đập niêu, cờ tướng, bóng bàn, cầu lông.
Đến với lễ hội làng Diềm, du khách có dịp hòa mình vào không gian văn hóa đậm đặc chất quan họ truyền thống.
Độc đáo riêng của người quản họ, khám phá cảnh sắc bình yên của ngôi làng Việt cổ.
Tham quan các di tích lịch sử văn hóa.
Tại tuyến đường gần khu di tích lịch sử Hoàng Hoa Thám, thị trấn Phồn Xương, huyện Yên Thế, Bắc Giang.
Đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an.
Đã có màn biểu diễn phục vụ người dân địa phương và du khách đến tham dự lễ hội kỷ niệm 140 năm khởi nghĩa Yên Thế.
Đến dự có đồng chí Mai Sơn, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đại diện lãnh đạo một số sở ngành tỉnh và huyện Yên Thế.
Đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh là đơn vị vũ trang chiến đấu tập trung có chức năng trực tiếp huấn luyện.
Sử dụng ngựa đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, tổ chức đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ chiến sĩ làm công tác quản lý, huấn luyện và sử dụng ngựa.
Thực hiện các nhiệm vụ theo chương trình kế hoạch được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Trải qua hơn 4 năm, những chú ngựa đã được huấn luyện trở thành ngựa nghiệp vụ với tính kỷ luật cao.
Thực hiện thành thục điêu luyện nhiều động tác, kỹ năng phục vụ công tác tấn công, trấn áp tội phạm.
Đây là giống ngựa có sức khỏe tốt, tầm vóc phù hợp, khả năng thích nghi cao với điều kiện thời tiết.
Khí hậu khắc nghiệt, có thể tác chiến, vận chuyển vũ khí, quân trang, quân lương.
Cứu nạn cứu hộ ở các địa bàn có địa hình phức tạp, vùng sâu vùng xa mà ô tô.
Xe máy phương tiện đặc trùng không thể cơ động được.
Tham gia tuần tra đảm bảo an ninh trật tự đô thị, điểm du lịch, các kỵ binh tạo được cảm giác thân thiện.
Giữa các lực lượng thực thi pháp luật đối với người dân.
Tại đây, cán bộ chiến sĩ đoàn cảnh sát cơ động kỵ binh điều khiển 40 con ngựa biểu diễn phục vụ nhân dân.
Với nhiều kỹ thuật khó như điều khiển ngựa theo đội hình khối diễu hành.
Điều khiển ngựa chạy kiệu theo một hàng ngang, ba hàng ngang, điều khiển ngựa giải phóng hai tay.
Điều kiện ngựa chảy đại, kết hợp thao tác sử dụng các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Kỹ thuật bật lên, xuống ngựa trong trường hợp khẩn cấp.
Điều khiển ngựa chạy đại, nghiêng người, nhặt vật trên mặt đất.
Kỹ thuật điều khiển ngựa nằm, điều khiển ngựa vượt qua các rào cản như rào cao, vòng lửa, thùng phi.